Thưa quý vị, chiều ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban đánh giá tình hình, kết quả công tác tháng 8 năm 2024.
Triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng 8 năm 2000 tháng 9 năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 8 năm 2023, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực trọng điểm đạt nhiều kết quả tích cực.
Nhiều chuyên án lớn, nhiều vụ việc phức tạp được điều tra khám phá nhanh chóng, tạo dư luận tốt trong nhân dân.
Nhất là đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm tín dụng đen, tội phạm có tổ chức, có yếu tố nước ngoài.
Trong tháng, lực lượng công an điều tra khám phá gần 3.450 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt gần 6.800 đối tượng, triệt phá 8 băng nhóm tội phạm.
Lý gần 370 vụ, bắt khoảng 1.740 đối tượng cơ bạc.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Kết quả thực hiện đề án 06 CP, cung cấp dịch vụ công trực tuyến được đẩy mạnh.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt 90,91%.
Các chương trình, kế hoạch, đề án, dự án trọng điểm, công tác triển khai, thi hành pháp luật.
Nhất là các dự án luật vừa được Quốc hội thông qua được chú trọng, công tác xây dựng lực lượng được thúc đẩy, triển khai quyết liệt.
Đặc biệt là đề án số 19 của Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương tinh, gọn, mạnh.
Tổ chức thành công Đại hội thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Dưới sự điều hành của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đại biểu đã tham luận làm sâu sắc hơn tình hình, kết quả các mặt công tác công an tháng 8 năm 2023 như công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đấu tranh với tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, công tác quản lý, phòng ngừa, đấu tranh liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Báo cáo kết quả triển khai đề án số 19 của Đảng ủy Công an Trung ương, một số giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý sức khỏe cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, tình hình tội phạm từ nay đến cuối năm 2023 diễn biến phức tạp.
Do đó, công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục rà soát những hành vi, phương thức, thủ đoạn của tội phạm để chủ động đề xuất những giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp lộ trình nâng cao tỷ lệ chất lượng cung cấp dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh các nhiệm vụ công tác trọng tâm trong tháng 9 năm 2023, yêu cầu công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả.
Tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Trọng tâm là bảo đảm an ninh trật tự kỷ niệm 78 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng trong triển khai bảo đảm an ninh, an toàn.
Đoàn các nguyên thủ quốc gia thăm và làm việc tại Việt Nam, tập trung triển khai các đề án, nhiệm vụ mà Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo.
Thực hiện hiệu quả các giải pháp kéo giảm tội phạm, tăng cường phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm hình sự đang nổi lên và có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt là hoạt động tín dụng đen, tập trung tổ chức đấu tranh triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tập trung triển khai các biện pháp kéo giảm tai nạn giao thông, thực hiện đấu giá biển số xe ô tô.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phân luồng điều tiết giao thông và bảo đảm an ninh trật tự dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và triển khai thực hiện tháng 9, tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Hôm qua tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Trung tướng Arif Mustafa.
Phó điều phối truyền thông thông tin và bộ máy của Bộ Điều phối Chính trị Pháp lý và An ninh Indonesia.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Indonesia.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, sâu rộng và hiệu quả.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng Indonesia.
Cũng không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển.
Hai bên đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có trao đổi về chính sách nâng cao trình độ kỹ thuật số quốc gia.
Chia sẻ kinh nghiệm và bài học thực tiễn về phát triển dịch vụ công điện tử.
Nhằm triển khai hiệu quả chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã gợi mở một số phương hướng hợp tác để hai bên nghiên cứu triển khai trong thời gian tới.
Liên quan tới công nghệ, chuyển đổi số.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tiếp, ngài Arif Mustafa khẳng định.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục nghiên cứu, thúc đẩy mối quan hệ hợp tác.
Cùng chia sẻ kinh nghiệm trong triển khai có hiệu quả tiến trình xây dựng chính phủ số, chuyển đổi số của mỗi nước.
Qua đó góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai bộ nói riêng, giữa hai nước nói chung.
Thực hiện thỏa thuận giữa lãnh đạo hai bộ quốc phòng Việt Nam và Trung Quốc.
Chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Sẽ được tổ chức tại tỉnh Lào Cai, Việt Nam và tỉnh Vân Nam, Trung Quốc từ ngày 7 đến ngày 8 tháng 9 năm 2023.
Chiều nay, Bộ Quốc phòng đã tổ chức gặp mặt báo chí để giới thiệu và tuyên truyền về sự kiện này.
Tại buổi gặp mặt báo chí, ban tổ chức cho biết Bộ Quốc phòng hai nước sẽ làm trưởng đoàn chính thức tham dự giao lưu lần thứ 8.
Ban tổ chức cũng giới thiệu tới báo chí kết quả đối ngoại biên phòng giữa biên phòng Việt Nam.
Và lực lượng bảo vệ biên giới Trung Quốc, một số mô hình hoạt động hợp tác nổi bật giữa hai lực lượng thời gian qua.
Được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2014, đến nay hai nước đã tổ chức thành công 7 lần giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới.
Mô hình giao lưu đã góp phần quan trọng thúc đẩy tình đoàn kết, hữu nghị, hợp tác giữa các đơn vị bảo vệ biên giới hai nước.
Nâng cao khả năng phối hợp, giải quyết ổn thỏa kịp thời các vấn đề phức tạp nảy sinh ở biên giới.
Giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc đã trở thành một trong những mô hình tiêu biểu của đối ngoại biên giới.
Và được Bộ Quốc phòng Việt Nam nhân rộng tổ chức thành công các cuộc giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới với Lào và Campuchia.
Thưa quý vị, công an viên đóng vai trò quan trọng trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Và trong những ngày diễn ra việc truy bắt nhóm đối tượng gây ra vụ khủng bố hôm 11 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Ngoài sự nỗ lực rất lớn của lực lượng công an, chính quyền các cấp nhân dân thì không thể không nhắc đến vai trò, những đóng góp của lực lượng công an viên.
Ngay sau khi vụ việc khủng bố xảy ra, tất cả các đồng chí công an viên tại 21 thôn buôn của xã Ea Tiêu đều tích cực tham gia công tác truy bắt nhóm đối tượng phạm tội.
Chung là anh em nhiệt huyết vì dân, vì Đảng, vì nước. Công an viên của các thôn buôn trên địa bàn là cùng kết hợp với lực lượng an ninh rồi cơ động là đi tìm rồi khắp các cái vườn cây rồi các cái chỗ để mà tụi nó núp. Ngoài trực tiếp tham gia vây bắt các đối tượng phạm tội, lực lượng công an viên khi đó cũng là những người tích cực đi vận động trấn an tinh thần bà con.
Nhắc nhở người dân không nên hoang mang, tích cực thông báo với chính quyền và lực lượng chức năng khi phát hiện trường hợp khả nghi.
Sau khi sự việc xảy ra ngày.
Tháng 6 thì lực lượng công an viên từng thôn buôn trực 100%.
Các đồng chí công an viên ở thôn buôn là nhà của các đồng chí là ở tại cái thôn buôn này cũng thuận lợi trong cái công tác là liên quan đến những người dân trên địa bàn thôn buôn đó.
Nên đồng chí là tổ chức công tác vận động và tuyên truyền và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Liên quan đến cái vụ việc đó thì đồng chí sẽ thông báo trên các hệ thống thông tin như là loa.
Hoặc là đi vận động từng người dân để tham gia vào cái vụ việc xảy ra ngày 1 tháng.
Có thể nói lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có vị trí vai trò đặc biệt quan trọng trong công tác giữ vững an ninh trật tự và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Nhiệm vụ nhiều, tuy nhiên hiện chưa có luật quy định cụ thể riêng cho lực lượng này.
Chính vì vậy, việc xây dựng ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết.
Đây chính là điều kiện quan trọng góp phần thống nhất kiện toàn.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Luật này được xây dựng trên cái cơ sở.

Việc ban hành luật sẽ tạo hành lang pháp lý minh bạch trong việc xác định, phân định cụ thể nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đảm bảo phù hợp với trình độ năng lực và tránh trùng lặp với nhiệm vụ quyền hạn của công an cấp xã và chính quyền cơ sở.
Có cái luật cụ thể trong cái dịp này, đây cũng là một trong những hướng về cơ sở, hướng về người dân và cho chúng tôi là những người đại diện trước nhân dân ở cơ sở để rất là thuận lợi trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức quản lý.
Nhất là các tổ dân phòng, các tổ tự quản, các tổ phòng cháy chữa cháy để có cái quy định cụ thể.
Đóng góp cho dự thảo luật một số ý kiến lo ngại về việc tăng biên chế ngân sách.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia và lãnh đạo các địa phương, thì việc thống nhất, hợp nhất các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ không làm tăng chi ngân sách nhà nước và có tính khả thi.
Cái ngân sách tôi nghĩ là cũng giảm cho nhà nước chứ không phải là phát sinh, bởi vì hợp nhất ba lực lượng mà.
Thì cũng không có vấn đề gì là lớn.
Quan trọng là bây giờ các cơ quan soạn thảo cũng như Quốc hội là ban hành là có một cái thống nhất chung cho địa phương tổ chức thực hiện một cái khung.
Hiện tại thì đối với những người làm công tác an ninh trật tự ở tại cơ sở thì chỉ có thể là chỉ một con người thôi.
Nhưng mà chịu cái sự tác động của hai cái văn bản khác nhau của chúng ta.
Một là với lực lượng dân phòng thì hiện nay nó đang nằm ở trong luật phòng cháy chữa cháy.
Và cái thứ hai là đối với lực lượng bảo vệ dân phố thì nó lại đang nằm ở cái pháp lệnh.
Về cái bảo vệ dân phố.
Thôi cho nên là mà trên thực tế thì ở tại địa phương chúng tôi thì hai con người này nhiều khi nó lại chỉ là một người thôi.
Nhưng mà chịu sự tác động của hai văn bản này.
Nhưng theo tôi thì cái này chúng ta nên thống nhất vào một cái văn bản và để làm công tác quản lý cho nó tốt.
Và những người thực hiện người ta cũng thấy là cái này có sự thống nhất.
Khi mà thành lập cái lực lượng này để điều chỉnh theo một cái pháp luật cụ thể để sắp xếp lại cái bộ máy tổ chức.
Chứ cũng không phải là buộc là phải là tuyển thêm.
Cho nên là tôi nghĩ rằng là cái kinh phí để mà đào tạo và tổ chức lại cái bộ máy này để cho cái lực lượng an ninh hoạt động tại cơ sở.
Thì nó tốt hơn chứ không có phát sinh chi phí.
Nếu không có những cái lực lượng này và họ thiếu đi cái kỹ năng để hoạt động hoặc là họ không được hướng dẫn.
Theo một cái thước đo của quy định của pháp luật.
Thì nó sẽ thiếu đi cái chất lượng và nó không bài bản, nó không mang lại hiệu quả.
Do đó là tôi nghĩ rằng là khi mà luật được thông qua thì nó tác động trực tiếp đến đời sống của xã hội.
Và mang lại cái bình an cho từng người dân ở từng cái địa phương.